Sáng nay 20 tháng 7, đại lộ Võ Văn Kiệt đoạn từ giao lộ Cao Văn Lầu quận 6 đến giao lộ Hải Thượng Lãn Ông quận 5 thành phố Hồ Chí Minh được phong tỏa để tiến hành khắc phục sự cố mặt đường bị sụt lún khiến cho giao thông bị ùn ứ nhiều giờ liền.
Sáng cùng ngày, nhiều công nhân đang thi công khu vực kênh Tàu Hủ Bến Nghé phát hiện mặt đường Võ Văn Kiệt có dấu hiệu sụp lún với phạm vi ảnh hưởng dài 6 m, ngang 4 m trên làn xe ô tô, theo hướng lưu thông từ huyện Bình Chánh về quận 1.
Nhận được tin báo, các đơn vị chủ đầu tư đến xử lý hiện trường, rào chắn khu vực bị sụp lún. Công nhân dùng máy khoan cắt và hút nước công trình lên để cân bằng áp lực nước. Nguyên nhân ban đầu được xác định là do trong quá trình khoan ngầm kết cấu đất yếu nên làm cho mặt đường bị sụp lún.